Tại Hà Nội, Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ đã tổ chức buổi tọa đàm với chủ đề.
Quản lý sử dụng nguồn tài nguyên khoáng sản hợp lý.
Tọa đàm có sự tham gia của Tổng cục Địa chất và Khoáng sản Việt Nam.
Viện Chiến lược Chính sách Tài nguyên và Môi trường.
Theo các nhà quản lý và chuyên gia, việc quản lý và sử dụng tài nguyên khoáng sản.
Đã được quy định tại luật khoáng sản.
Chính phủ cũng đã có những nghị định nhằm quản lý vấn đề này chặt chẽ hơn.
Cụ thể như Nghị định số 42, Nghị định số 33 tăng lên 60 hành vi cần xử lý vi phạm.
Trong khai thác sử dụng, quản lý tài nguyên khoáng sản.
Sau gần 3 năm thực hiện các chế tài xử lý các hành vi vi phạm cho thấy.
Tình trạng khai thác trái phép khoáng sản đã giảm đáng kể.
Đề cập đến vấn đề, hiện nay tình trạng khai thác khoáng sản còn nhiều bất cập.
Tổng cục Địa chất và Khoáng sản Việt Nam cho biết, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã xây dựng nội dung.
Và đang đề nghị chính phủ ban hành nghị định mới về quản lý tài nguyên khoáng sản.
Thay thế Nghị định số 33 nhằm nâng cao chế tài xử phạt đủ sức gian đe và nghiêm chỉnh chấp hành.